Rút lại quyết định dừng xuất khẩu gạo và sau đó từ ngày 1 tháng 5 năm 2020, Chính phủ cho phép xuất khẩu gạo bình thường nhưng có hạn ngạch. Việc này đã khiến các doanh nghiệp thiệt hại nhiều. Vậy ai sẽ chịu trách nhiệm về những thiệt hại này của doanh nghiệp? Lãnh đạo Bộ Công Thương cho biết, Chính phủ đã có quyết định tạm dừng việc xuất khẩu gạo đến hết tháng 5 để giãn tiến độ xuất khẩu nhằm bảo đảm các mục tiêu, nguyên tắc điều hành xuất khẩu gạo.
Về trách nhiệm của các cá nhân đề xuất chính sách, lãnh đạo Bộ Công Thương cho biết.
Kết luận của đoàn thanh tra thì chắc sẽ được công bố một cách rộng rãi.
Chúng tôi sẽ cam kết thực hiện đúng các cái quyết định cũng như là kết luận của Thanh tra Chính phủ.
Về việc báo pháp luật và một số báo đưa bài, nhà thầu cung ứng vật tư cho ngành điện thay đổi người đại diện pháp luật.
Bài báo này có đưa đích danh tên người đại diện nhưng sau đó gỡ toàn bộ tên người trong bài mà không hề xin lỗi hay đính chính.
Thứ trưởng Bộ Thông tin Truyền thông Hoàng Vĩnh Bảo cho biết, Bộ sẽ phối hợp với Hội Nhà báo để làm rõ việc này.
Tức là sáng đăng trưa gặp chiều gỡ, có nghĩa là đăng bài xong bắt đầu đối tác gặp.
Sau đó là tôi là cũng lại gỡ xuống, thì đấy là mục đích là ở chỗ đó.
Thì cái việc này thì chúng tôi phải nghe cụ thể xem là mục đích việc gỡ bài của báo Pháp Việt ở Việt Nam là gì.
Nếu là vì vụ lợi, vì thế nọ thế kia, tiêu cực thì chúng tôi sẽ có biện pháp xử lý.
Liên quan đến nghi vấn công ty Tenma Nhật Bản đưa hối lộ 25 triệu yên cho cán bộ thuế hải quan ở Bắc Ninh để trốn thuế.
Thiếu tướng Tô Ân Sô, Chánh văn phòng Bộ Công an cho biết.
Vụ việc này đã rất rõ ràng, Thủ tướng đã chỉ đạo Bộ Tài chính, Bộ Công an kiên quyết làm sớm.
Lãnh đạo Bộ Công an đã chỉ đạo công an Bắc Ninh.
Tức là tiến hành các cái biện pháp xác minh thông tin.
Công an Bắc Ninh đã làm việc với cái Thema của Bắc Ninh và để thu thập các thông tin tài liệu.
Thứ hai là lãnh đạo Bộ Công an cũng đã chỉ đạo các cái cục.
Nghiệp vụ là liên hệ với các cái đối tác Nhật Bản để mà đề nghị phía các cái đối tác Nhật Bản thu thập rồi cung cấp cái thông tin.
Khi có thông tin thì tôi sẽ sớm triển khai.
Như Thủ tướng nói là phải làm minh bạch rõ ràng và chống thất thu thuế.
Phần này là vụ việc đang được tiến hành.
Liên quan đến việc đơn vị thầu dự án đường sắt cao tốc Hà Đông Cát Linh xin thêm 50 triệu đô la Mỹ.
Để vận hành, đại diện Bộ Giao thông Vận tải cho biết.
Việc thực hiện dự án này theo hợp đồng, trong đó quy định rõ trách nhiệm các bên.
Trong đó có điều khoản thanh toán thuộc về trách nhiệm của trưởng ban quản lý dự án chủ đầu tư.
Hiện đã thanh toán tổng thầu 80% giá trị hợp đồng theo các điều kiện hợp đồng.
Về hoàn thiện còn lại chạy thử, chạy lưu động, tích hợp, đang nỗ lực cùng các cơ quan chức năng.
Giải quyết các vấn đề liên quan đến cách ly, xin thẩm quyền.
Huy động tổng thầu sang thực hiện đánh giá lượt cuối trước khi đi vào khai thác.
Bộ Giao thông Vận tải sẽ chỉ đạo ban quản lý dự án huy động các nguồn lực thực hiện.
Để có người đối tác giải quyết các vấn đề còn tồn tại.
Chiều nay, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã chủ trì hội nghị.
Công bố quyết định của Ban Thường vụ Thành ủy về công tác cán bộ tại Liên đoàn Lao động tp Hà Nội.
Theo quyết định số 8826 ngày 27 tháng 5 năm 2020.
Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội điều động phân công đồng chí Bùi Huyền Mai.
Sinh năm 1975, thành ủy viên, Phó trưởng đoàn chuyên trách Đoàn đại biểu Quốc hội thành phố.
Đến nhận công tác tại Liên đoàn Lao động thành phố Hà Nội.
Chỉ định làm bí thư Đảng đoàn, giới thiệu để bầu bổ sung vào Ban Chấp hành, Ban Thường vụ.
bầu giữ chức vụ chủ tịch liên đoàn lao động tp nhiệm kỳ hai nghìn mười tám hai nghìn hai mươi ba
Sau đó, đồng chí Vương Đình Huệ đã có buổi làm việc với Liên đoàn Lao động thành phố Hà Nội.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Vương Đình Huệ đề nghị tổ chức công đoàn thủ đô.
Quan tâm hơn đội ngũ đoàn viên, người lao động, trong đó chú trọng các phong trào thi đua.
Nhất là đối với vấn đề cải cách hành chính, quy tắc ứng xử.
Về các kiến nghị, trong đó việc cải tạo cung văn hóa hữu nghị Việt Xô.
Bí thư Thành ủy Hà Nội nhấn mạnh đây là vấn đề cấp bách.
Thành phố Hà Nội phải tăng cường hỗ trợ cùng Liên đoàn Lao động thành phố sớm hoàn thành nhiệm vụ này.
Trong chuyến công tác tại tỉnh Sóc Trăng, chiều nay, đồng chí Phan Đình Trạc.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương cùng đoàn công tác của Trung ương.
Đã đến thăm hai gia đình chính sách tiêu biểu của tỉnh Sóc Trăng.
Đến thăm mẹ Việt Nam anh hùng Lưu Thị Tư, đồng chí Phan Đình Trạc đã bày tỏ vui mừng.
Khi biết mẹ Tư năm nay 92 tuổi nhưng vẫn minh mẫn và luôn nêu gương tốt cho con cháu.
Và khu dân cư trong cuộc sống hàng ngày.
Đồng chí chúc mẹ Tư luôn mạnh khỏe và tiếp tục là tấm gương sáng.
Tiêu biểu của tỉnh Sóc Trăng.
Thăm gia đình nữ anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân Huỳnh Ngọc Kiềng, 70 tuổi.
Nguyên là cán bộ đội biệt động của tỉnh Sóc Trăng trong kháng chiến.
Đồng chí trưởng Ban Nội chính Trung ương đã ân cần thăm hỏi và động viên các gia đình chính sách.
Luôn tin tưởng vào sự lãnh đạo của Đảng trong thực hiện công cuộc đổi mới.
Đưa đất nước phát triển về mọi mặt.
Hôm nay, đoàn công tác của Ban Bí thư do đồng chí Nguyễn Xuân Thắng.
Bí thư Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bình Định.
Về kết quả thực hiện chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị.
Thực hiện chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bình Định đã lãnh đạo.
Chỉ đạo các cấp ủy tổ chức Đảng tích cực chuẩn bị và tổ chức thành công Đại hội Đảng bộ các cấp.
Tiến tới đại hội lần thứ 20 của Đảng bộ tỉnh.
Đến thời điểm này, Bình Định đã hoàn thành tổ chức đại hội các chi bộ trực thuộc Đảng ủy cơ sở.
đạt tỷ lệ bảy mươi chín bốn mươi ba
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng đánh giá cao Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bình Định.
Đã thực hiện nghiêm túc chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị, đồng thời tin tưởng rằng Tỉnh ủy Bình Định.
Sẽ tiếp tục lãnh đạo chỉ đạo các cấp ủy tổ chức thành công Đại hội Đảng bộ các cấp.
nhất là đại hội đại biểu đảng bộ tỉnh lần thứ hai mươi nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Thưa quý vị, tính đến thời điểm hiện tại, tỉnh Thanh Hóa đã cơ bản hoàn thành việc chi trả hỗ trợ.
Cho các đối tượng chính sách trên địa bàn.
Hàng trăm ngàn người có hoàn cảnh khó khăn đã nhận được sự hỗ trợ giúp đỡ của nhà nước.
Tuy nhiên, bên cạnh đó cũng xuất hiện những trường hợp chi trả sai nguyên tắc.
Ảnh hưởng xấu đến những nỗ lực chung của toàn tỉnh.
Theo số liệu thống kê, tỉnh Thanh Hóa có 707.000 đối tượng được hỗ trợ. Đến cuối tháng 5 năm 2020, đã có khoảng 99% số người nhận hỗ trợ, tổng kinh phí chi trả trên 701.
đến cuối tháng năm năm hai nghìn hai mươi
đã có khoảng chín mươi chín số người nhận hỗ trợ tổng kinh phí chi trả trên bảy trăm linh một tỷ đồng
Trước thông tin về hiện tượng chi trả sai quy định trên địa bàn tỉnh.
Theo đại diện Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Địa phương này đã nhanh chóng tiếp thu kiểm điểm những trường hợp trục lợi chính sách.
Chấn chỉnh việc vận động nhân dân không nhận hỗ trợ hay ghép danh sách hộ nghèo.
Anh lại giảm bằng cái hình thức này thì làm gì có cấp trên nào mà lại đồng ý được. Còn nói về văn bản này không có văn bản nào chỉ đạo cái đấy. Và nếu như mà chúng tôi phát hiện ra là chúng tôi là gọi là lấy.
Yêu cầu là phải kiểm điểm ngay.
Chứ không có cái chuyện mà là chỉ đạo từ cấp trên xuống.
Và càng không có chuyện là cấp trên dung túng.
Hiện tỉnh Thanh Hóa đang chỉ đạo các địa phương rà soát lại danh sách các đối tượng chính sách năm 2020.
Và báo cáo Ủy ban nhân dân tỉnh trước ngày 15 tháng 6.
Trên cơ sở này, tỉnh Thanh Hóa sẽ chi trả bổ sung cho những người đủ điều kiện.
Nhưng chưa được nhận tiền, đồng thời truy thu các trường hợp nhận hỗ trợ sai quy định.
Chiều nay tại buổi giao ban báo chí Thành ủy Hà Nội.
Phó Tổng Giám đốc Tổng Công ty Điện lực tp Hà Nội Nguyễn Anh Dũng cho biết, đơn vị đã chuẩn bị các phương án phục vụ trong cao điểm nắng nóng mùa hè 2024.
Để bảo đảm vận hành cung ứng điện liên tục ổn định, Tổng công ty Điện lực thành phố Hà Nội đã triển khai đồng bộ nhiều giải pháp như kỹ thuật, vận hành, đầu tư xây dựng, sửa chữa lớn và bảo vệ hành lang lưới điện.
Đặc biệt trong ngày nắng nóng kỷ lục 21 tháng 5, lưới điện của thành phố Hà Nội đã được thử tải với công suất 4.308 MW, trong khi khả năng đáp ứng lên đến 4.800 MW.
EVN Hà Nội cũng khẳng định không cắt điện khi nhiệt độ trên 36 độ C. Trường hợp xảy ra sự cố lưới điện, các đơn vị xử lý hoàn thành trong 2 giờ.
Tuy nhiên, EVN Hà Nội cũng khuyến cáo người dân sử dụng các thiết bị điện phù hợp với tải trọng để tránh sự cố chập điện, cháy nổ xảy ra.
Thưa quý vị, công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng phải phục vụ tốt công tác nhân sự đại hội để góp phần lựa chọn những người xứng đáng vào cấp ủy mới.
Đó là chỉ đạo của Tổng Bí thư Chủ tịch nước tại phiên họp mới đây của Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Thực tế từ đầu nhiệm kỳ đến nay cho thấy, công tác phòng chống tham nhũng khi được thực hiện quyết liệt đã góp phần loại bỏ những phần tử thái hóa, biến chất ra khỏi Đảng.
Tạo tiền đề quan trọng cho việc xây dựng đội ngũ cán bộ các cấp trong sạch, vững mạnh, ngang tầm nhiệm vụ.
Mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự sau đây của chúng tôi.
thực tế từ đầu nhiệm kỳ đến nay cho thấy công tác phòng chống tham nhũng khi được thực hiện quyết liệt đã góp phần loại bỏ những phần từ thái hóa biến chất ra khỏi đảng
Từ đầu nhiệm kỳ.
Mười hai đến nay, bằng quyết tâm cao cùng các biện pháp phù hợp, công tác phòng chống tham nhũng đã đạt được lợi ích kép từ chính trị đến kinh tế xã hội.
Và quan trọng nhất là niềm tin của người dân đối với Đảng.
Kết quả phòng chống tham nhũng trong nhiệm kỳ Đại hội 12 này là đạt được những thành tựu vô cùng to lớn và quan trọng.
Nó thành công không phải ở chỗ hay là không chỉ ở chỗ là phơi bày ra những kẻ tham nhũng, lên án họ, đưa họ ra tòa.
Mà thành công lớn hơn là sự cảnh báo đối với những người khác.
Và thành công sâu hơn nữa là củng cố một cái niềm tin đang bị mất dần trong quần chúng.
Sự củng cố niềm tin đó là một tạo nên sức mạnh của Đảng.
Và từ đó thì chúng ta có thể làm trong sạch đội ngũ của Đảng.
Và loại bỏ những cái sâu mọt mà làm hại đến Đảng.
Điểm nổi bật trong thời gian qua là nhờ làm tốt công tác phòng chống tham nhũng, tiêu cực mà một số cán bộ trẻ được coi là những hạt giống đỏ.
Là những người kế cận đội ngũ cán bộ tầm chiến lược của Đảng đã bị xử lý kỷ luật, cách hết các chức vụ trong Đảng.
Nhờ đó, chúng ta đã loại bỏ được những phần tử thoái hóa, biến chất ra khỏi đội ngũ.
Ngăn chặn được từ sớm, từ xa.
Những kẻ cơ hội chính trị lọt vào cấp ủy khóa mới.
Bởi không làm thế, rất có thể họ sẽ tái cử ở nhiệm kỳ mới với chức vụ cao hơn và hậu quả là rất khó lường.
Chính vì thế, tại cuộc họp của Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã nhấn mạnh tư tưởng chỉ đạo là vừa chuẩn bị và tổ chức tốt Đại hội Đảng bộ các cấp và Đại hội 13.
Vừa thực hiện tốt công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng với tinh thần quyết liệt hơn, mạnh hơn.
Góp phần phục vụ tốt công tác nhân sự đại hội.
Đây là sự chỉ đạo rất sáng suốt và kịp thời.
Vì lẽ khi đẩy mạnh phòng chống tham nhũng sẽ làm lộ ra những sai phạm và những người có liên quan và rất có thể.
Trong đó có những người nằm trong cơ cấu cấp ủy khóa mới và tham nhũng là một biểu hiện cụ thể của những người cơ hội chính trị.
Tham nhũng là một cái biểu hiện của cơ hội chính trị.
Thế thì cái việc đánh tham nhũng chúng ta như vậy thì thực chất mà nói chúng ta cũng đã loại bỏ được rất.
Nhiều cái phần tử cơ hội.
Chính vì thế, các cơ quan chức năng, các địa phương, bộ ngành cần tiếp tục đẩy mạnh công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Theo đúng tinh thần chỉ đạo của đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước.
Tiếp tục xử lý nghiêm và công khai những cán bộ vi phạm để tạo không khí tin tưởng.
Phấn khởi cho kỳ đại hội Đảng bộ các cấp và đại hội 13 của Đảng.
Các cơ quan có trách nhiệm trong vấn đề này mà làm đúng như cái chỉ đạo và tinh thần.
Mà Tổng Bí thư đã nêu.
Rằng là nó sẽ có được một đại hội tốt, đạt được cái mục tiêu là kiến tạo được một cái ban chấp hành trung ương.
Nó xứng đáng, đúng tầm, ngang tầm để thực hiện tốt nhất các cái nhiệm vụ mà Đại hội Đảng 13 quyết định.
Trên tinh thần đó, trong thời gian tới, công tác phòng chống tham nhũng cần phải làm khẩn trương.
Có trách nhiệm, giữ vững nguyên tắc và có lý, có tình, có tính thuyết phục, cảnh tỉnh, cảnh báo, răn đe.
Ngăn chặn, không để lọt vào cấp ủy các cấp, vào trung ương những người không xứng đáng.
Phòng chống tham nhũng tốt, chắc chắn công tác nhân sự đại hội sẽ tốt.
Biết thông tin Bộ Quốc phòng sẽ tẩy rửa tồn dư chất độc dioxin tại sân bay Aso.
Đã và đang làm nức lòng người dân huyện A Lưới, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Trong chiến tranh, sân bay Azor cũng là một nơi được quân đội Mỹ sử dụng tập kết chất độc hóa học.
Để từ đây.
Chúng đưa đi giải khắp rừng Trường Sơn nhằm triệt phá nơi bộ đội đóng quân.
Đồng thời chặn con đường huyết mạch từ Bắc vào Nam của quân giải phóng.
Theo cảnh báo, khu vực sân bay A So bị nhiễm dioxin nặng nhất huyện A Lưới.
Ngay sau khi chiến tranh kết thúc, vì lo ngại chất độc, người dân không dám làm nhà gần sân bay.
Hoạt động chăn nuôi trồng trọt của người dân địa phương cũng được hạn chế.
Và tránh xa khu đất rộng 46 hectare này.
Theo kế hoạch thì Bộ Quốc phòng cũng sẽ tiêu độc trong phạm vi là 14 hecta. Thì.
Qua thông tin ban đầu thì bà con cũng rất là mừng.
Sau này là trả lại 14 hecta này thì để bà con đưa vào sản xuất.
Khí hậu thổ nhưỡng ở vùng đất A Lưới này rất thuận lợi.
Thu hút các doanh nghiệp tìm hiểu và đầu tư phát triển sản xuất kinh doanh.
Tuy nhiên hiện nay nhiều doanh nghiệp vẫn e rè.
Vì những con số tồn dư chất độc dioxin từ nhiều năm trước.
Sau khi xử lý xong, một phần diện tích sẽ được thực hiện.
Các cái hạng mục của khu chứng tích chiến tranh tại sân bay A So.
Theo kế hoạch đã được phê duyệt.
Một phần diện tích còn lại thì được phục vụ hỗ trợ.
Trồng cây hàng năm, phát triển kinh tế xã hội của xã Đông Sơn.
Qua chiến tranh, A So Đông Sơn A Lưới.
Đến nay vẫn là vùng đất còn nhiều khó khăn.
Bên cạnh việc gột rửa chất độc dioxin.
Huyện A Lưới vẫn cần thêm sự quan tâm chia sẻ.
Hỗ trợ giúp đồng bào hàn gắn nỗi đau chiến tranh.
Tiếp cận tư duy phương pháp làm ăn mới để sớm ổn định cuộc sống và vươn lên thoát nghèo.
Nhằm hỗ trợ cho người dân bị thiếu đói do ảnh hưởng của hạn hán trong mùa khô năm hai nghìn hai mươi.
Ubnd tỉnh Khánh Hòa vừa quyết định cấp hơn 1.300 tấn gạo cho gần 86.000 người trên địa bàn.
Nguồn kinh phí của chương trình.
Khoảng 21,6 tỷ đồng.
Được trích từ ngân sách cấp tỉnh 50%.
Các địa phương đối ứng số còn lại.
Riêng huyện miền núi Khánh Sơn, Khánh Vĩnh được tỉnh hỗ trợ 100% kinh phí.
Do ảnh hưởng của hạn hán, trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa chỉ sản xuất được 4.460 ha lúa vụ hè thu hai nghìn.
Tại các khu vực chủ động được nguồn nước tưới, gần hồ thủy lợi, đập dâng ven sông.
Diện tích khoanh vùng không sản xuất do thiếu nước tưới là 14.480 ha.
Dẫn đến nguy cơ thiếu đói cao ở nhiều địa phương trong tỉnh.
Tỉnh Điện Biên vừa làm việc với Tập đoàn Công nghiệp Cao su Việt Nam.
Nhằm tháo gỡ khó khăn vướng mắt trong quá trình triển khai dự án phát triển cây cao su trên địa bàn.
Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân tỉnh Điện Biên.
Sau 12 năm phát triển cây cao su, đến nay toàn tỉnh đã trồng hơn 5.000 ha.
Từ năm 2017, một số diện tích bắt đầu cho cạo mủ.
Hiện nay có hơn 2.667 hectare đã được đưa vào khai thác.
Để tạo điều kiện hỗ trợ tối đa cho công nhân.
Tại buổi làm việc.
Lãnh đạo Tập đoàn Công nghiệp Cao su Việt Nam đã đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Điện Biên và các sở ngành.
Hỗ trợ người lao động được tham gia tập huấn đào tạo nghề theo chính sách hiện có của địa phương.
Xem xét kiến nghị cho hai công ty cao su thuộc tập đoàn trên địa bàn tỉnh.
Được hưởng chính sách hỗ trợ dịch vụ môi trường rừng với các diện tích đầu nguồn.
Đồng thời hỗ trợ tuyên truyền vận động nhân dân ủng hộ, đồng thuận góp sức thực hiện dự án.
Thời điểm này nhiều địa phương trong nước bắt đầu bước vào vụ thu hoạch quả vải tươi.
Ngành chức năng tỉnh Lạng Sơn đã tạo điều kiện thuận lợi nhất.
Để các tiểu thương doanh nghiệp xuất khẩu quả vải tươi sang thị trường Trung Quốc.
Tuy nhiên, từ đầu vụ đến nay, mặt hàng nông sản này xuất khẩu qua cửa khẩu Tân Thanh, tỉnh Lạng Sơn.
Giảm đáng kể so với cùng kỳ năm ngoái.
Theo thống kê của Chi cục Hải quan Tân Thanh, từ ngày 11 tháng 5 đến hết ngày 1 tháng 6.
Tại cửa khẩu này mới có khoảng 120 xe vải tươi xuất khẩu sang Trung Quốc với sản lượng khoảng 3.500 tấn.
Bình quân mỗi ngày chỉ có khoảng 10 xe được xuất khẩu, trong khi con số này của năm 2019.
Trung bình là 140 xe xuất khẩu một ngày, với tổng sản lượng cả mùa là 40 tấn.
Bên Việt Nam mình vẫn tạo điều kiện làm sao nhanh nhất cho có thể để tạo điều kiện cho cái hàng vải của mình đi thông thoáng.
Nhưng mà cái tình hình dịch bệnh thì kiểm tra bên phía Trung Quốc người ta có kiểm tra chặt chẽ hơn.
Nên là cái lượng hàng lên Tân Thanh nó giảm nhiều.
Trung bình so với mọi năm mà cái lượng vải lên Tân Thanh thì trung bình mỗi ngày ta phải đi từ 50 đến 150 xe.
Tình hình dịch bệnh năm nay từ đầu vụ đến giờ thì mỗi ngày chỉ đi xuất được 10 đến 20 xe.
Vải thiều xuất khẩu giảm so với cùng kỳ 2019 thì theo Chi cục đánh giá thì có thể là do cái chủ hàng phía Trung Quốc.
Họ chỉ định giao hàng tại cửa khẩu nào thì các cái chủ hàng của Việt Nam sẽ giao hàng tại cửa khẩu đó.
Thế thì để chuẩn bị.
Làm thủ tục cho các doanh nghiệp trong cái vụ vải thiều năm nay thì Chi cục Hải quan cửa khẩu Tân Thanh.
Cũng đã phối hợp với các lực lượng chức năng tại cửa khẩu là cũng đã thống nhất là tạo một cái phân luồng.
Một cái luồng riêng cho cái mặt hàng vải thiều.
Không chỉ quả vải tươi xuất khẩu chậm, các mặt hàng nông sản cũng đang trong tình trạng như vậy.
Hiện nay mỗi ngày Chi cục Hải quan Tân Thanh, Cục Hải quan Lạng Sơn cũng chỉ làm thủ tục hải quan cho 50 đến 70 xe nông sản xuất khẩu.
Do vậy thời gian tới.
Ngành chức năng tỉnh Lạng Sơn sẽ đẩy mạnh đàm phán với ngành chức năng phía nước bạn để tạo điều kiện cho nông sản Việt Nam.
Đặc biệt là quả vải tươi xuất khẩu thuận lợi.
Liên quan đến vụ tai nạn mỏ đá khiến ba người tử vong xảy ra tại tỉnh Điện Biên vào chiều ngày 1 tháng 6.
Tính đến 15 h ngày 2 tháng 6, thi thể nạn nhân cuối cùng đã được lực lượng chức năng tìm thấy ở khe đá phía trên vách núi.
Nạn nhân mất tích mới được tìm thấy là Bùi Văn Hải, sinh năm một nghìn chín trăm.
Có hộ khẩu thường trú tại tỉnh Ninh Bình.
Chính quyền huyện Điện Biên đã chỉ đạo công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư thương mại và dịch vụ Hoàng Anh.
Thực hiện các thủ tục an táng và hỗ trợ theo luật lao động.
Chính quyền huyện Điện Biên cũng đã thăm hỏi, động viên các gia đình nạn nhân.
Đồng thời hỗ trợ ban đầu cho mỗi gia đình 5.400.000 đồng.
Vừa qua tại điểm bay dù lượn đèo Khao Phạ, xã Cao Phạ, huyện Mù Trải, tỉnh Yên Bái.
Đã tổ chức Festival Dù lượn bay trên mùa nước đổ năm hai.
Hai mươi có sự tham dự của 50 phi công bay trình diễn, trong đó có phi công người Nga.
Tuy nhiên, sau khi nam phi công đưa chiếc dù lên độ cao khoảng 20 mét.
Thì dù bị lật rồi rơi xuống ngay chỗ điểm cất cánh.
Phi công là người Nga làm việc ở công ty du lịch Mũi Né đã bay được hơn 100 giờ.
Do lỗi kỹ thuật bay vào vùng không khí bị nhiễu động, không xử lý tốt nên đã bị rơi xuống đất khi vừa cất cánh.
Chấn thương nhẹ không nguy hiểm đến tính mạng.
Phi công đã được mua bảo hiểm an toàn bay và đang được điều trị phục hồi.
Hiện tại nạn nhân cũng đã được thanh toán tiền bảo hiểm sau sự cố.
Theo các phi công chuyên nghiệp từ câu lạc bộ dù lượn Việt Wing Hà Nội.
Đây là môn thể thao mạo hiểm nên rủi ro là điều khó tránh.
Mù Cang Chải là một huyện có lượng khách du lịch lớn nhất tỉnh Yên Bái.
Từ năm 2007, ruộng bậc thang Mù Cang Chải đã được công nhận là danh thắng quốc gia.
Ngoài phong cảnh đẹp, lợi thế thiên nhiên cũng tạo điều kiện.
Để huyện khai thác các bộ môn thể thao mạo hiểm như dù lượn.